Vào sáng ngày hôm nay 26 tháng 12, tại trụ sở Bộ Công an, Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 72 đã được khai mạc trọng thể.
Đồng chí Nguyễn Phú Trọng, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Ủy viên Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương đến dự và chỉ đạo hội nghị.
Hội nghị do Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương chủ trì.
Cùng dự hội nghị có các đồng chí lãnh đạo các ban, bộ ngành trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo các cơ quan đơn vị trực thuộc Bộ Công an và Công an các tỉnh, thành phố trong cả nước.
Năm 2016 là năm đầu tiên thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng lần thứ 12, kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm.
Lực lượng công an đã có những đóng góp rất to lớn trong việc bảo vệ tuyệt đối an toàn các mục tiêu, sự kiện chính trị trọng đại của đất nước.
Nhất là bảo vệ an ninh an toàn cho Đại hội Đảng lần thứ 12, bầu cử Quốc hội khóa 14 và Hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ 2016-2021.
Lực lượng công an cũng đã khẩn trương tổ chức quán triệt triển khai nghị quyết Đại hội 12 của Đảng, nghị quyết Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 6.
Cụ thể hóa đường lối chính sách chủ trương của Đảng, pháp luật của nhà nước, ban hành chương trình hành động kế hoạch công tác toàn khóa, kiện toàn bộ máy.
Công tác đối ngoại công an đã phát huy được thế mạnh trong quan hệ quốc tế, tạo điều kiện thuận lợi cho công tác phòng ngừa đấu tranh có hiệu quả với âm mưu hoạt động chống phá Việt Nam.
Chủ động triển khai các phương án đối thoại hợp tác song phương, công tác lãnh đạo chỉ huy được cải tiến theo hướng bám sát thực tiễn, sâu sát cơ sở.
Công an các cấp đã coi trọng công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an trong sạch vững mạnh, thực hiện nghiêm túc nghị quyết Trung ương 4 khóa 11 và triển khai thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Kết hợp chặt chẽ kinh tế với quốc phòng an ninh, quốc phòng an ninh với kinh tế trong từng chiến lược, quy hoạch, chính sách phát triển.
Phát biểu tại hội nghị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng bày tỏ tin tưởng lực lượng công an luôn phát huy truyền thống quý báu, vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Hoàn thành thắng lợi mọi nhiệm vụ được giao, xứng đáng với lòng yêu mến tin cậy của Đảng, Nhà nước và nhân dân.